Tại Đà Nẵng đã diễn ra đêm thi chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 với phần tranh tài của hai đội tuyển Anh và Phần Lan.
Tham dự đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Kết quả đội tuyển Phần Lan giành chức vô địch với màn trình diễn xuất sắc và thuyết phục.
Với việc thuật lại các câu chuyện lịch sử của quê hương khi người dân sinh sống chính bằng nghề hàng hải.
Mỗi thành viên trong đội sẽ trở thành các thủy thủ đưa khán giả vào hành trình trên biển.
Với cảm xúc căng tràn hứng khởi của người bắt đầu rong buồm ra khơi.
Hấp dẫn, đầy cảm xúc qua từng đêm thi, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 đã chính thức khép lại.
Mang đến ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân Đà Nẵng và bạn bè du khách.
Với những thành công đó, DIFF 2019 qua 10 năm tổ chức đã góp phần đánh dấu sự kiện pháo hoa Đà Nẵng.
Ngày càng quy mô và đặc sắc, tạo nên thương hiệu thành phố Đà Nẵng, thành phố pháo hoa, xứng tầm quốc tế.